Kính chào quý vị khán giả, bây giờ là thời lượng dành cho bản tin 113 online về những tin tức an ninh trật tự chúng tôi mới cập nhật.
Thông tin đầu tiên liên quan đến vụ cháy tại trung tâm thành phố Đà Nẵng.
Vào khoảng 8 giờ sáng ngày hôm nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại quán bar Leon Night Club.
Có địa chỉ tại số 17 đường Lê Duẩn, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Theo thông tin ban đầu, thời gian trên người dân phát hiện khói và lửa bốc ra từ quán bar tại số 17 đường Lê Duẩn.
Khi phát hiện cháy, nhiều nhân viên đã tháo chạy ra ngoài.
Tại hiện trường khói đen bốc cao hàng chục mét, nhiều hộ dân sống xung quanh phải sơ tán đến khu vực an toàn.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thành phố Đà Nẵng đã điều động 10 xe chữa cháy chuyên dụng.
Cùng gần 100 chiến sĩ có mặt tại hiện trường để dập lửa.
Và đến 9 giờ 30 phút cùng ngày thì đám cháy cơ bản được dập tắt.
Tuy nhiên, toàn bộ vật dụng bên trong quán bar bị thiêu dụi.
Hiện nguyên nhân của vụ hỏa hoạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Công an thành phố Vũng Tàu.
Vừa khởi tố bị can bắt tạm giam đối tượng Đặng An Vương.
Trú tại thành phố Vũng Tàu về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vào tối ngày 6 tháng 9, đối tượng bị bắt quả tang tại một nhà trọ.
Đang tàng trữ một gói ma túy đá.
Tiến hành khám xét nơi ở của Vương tại địa chỉ 61/8 Trần Đồng, thành phố Vũng Tàu.
Cơ quan điều tra thu giữ thêm 7 gói ma túy đá và heroin.
Cùng các dụng cụ sử dụng ma túy và một quả lựu đạn.
Vương khai nhận đem ma túy đến đường Xô Viết Nghệ Tĩnh để bán cho các con nghiện.
Còn quả lựu đạn Vương khai dùng để phòng thân.
Vào năm 2012, Vương đã bị Tòa án Nhân dân tp Vũng Tàu tuyên phạt 30 tháng tù.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Một đối tượng nghiện ma túy đi trộm cắp xe máy.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Đối tượng bị bắt là Thân Vũ Huy ở phường Thống Nhất, thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó trong khi tuần tra, công an thành phố Buôn Ma Thuột phát hiện.
Một thanh niên cùng chiếc xe máy có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trong người đối tượng có một bộ vam phá khóa xe máy.
Đối tượng không xuất trình được giấy tờ liên quan đến chiếc xe.
Nhưng lại có đến ba giấy chứng nhận đăng ký và một giấy phép lái xe máy.
Đều mang tên họ của những người khác.
Ngoài ra trong người đối tượng còn có một gói nhỏ ma túy đá.
Tại cơ quan, Huy khai nhận đã lấy trộm chiếc xe máy này của một người dân.
Ở xã Cua Đăng, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắc.
Còn số ma túy đá này Huy mua về để sử dụng.
Thưa quý vị, mặc dù cơ quan công an đã nhiều lần cảnh báo về phương thức thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Dưới hình thức gọi điện thoại giả danh là nhân viên bưu điện, công an, viện kiểm sát.
Để đe dọa buộc nạn nhân phải giao nộp tiền cho các đối tượng lừa đảo.
Thế nhưng hiện nay nhiều người vẫn trở thành nạn nhân của hình thức lừa đảo này.
Phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Bình Dương.
Ngày 28 tháng 8 năm 2018, một phụ nữ có hộ khẩu thường trú tại thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Có đơn cầu cứu khẩn cấp gửi đến Công an tỉnh Bình Dương với nội dung.
Ngày 20 tháng 8, bà nhận được điện thoại từ một số điện thoại lạ, tự xưng là nhân viên bưu điện.
Với nội dung bà nhận được một gói bưu phẩm.
Tiếp đó, chúng gọi điện tới thông báo bà đang nằm trong đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
Và đang bị cơ quan công an điều tra.
Sau đó, các đối tượng này thay nhau giả danh người của lực lượng công an và viện kiểm sát để nói chuyện.
Nhằm tạo niềm tin cho bị hại.
Sau đó chúng tiếp tục uy hiếp nạn nhân bằng cách gửi quyết định khởi tố và bắt tạm giam giả cho nạn nhân sợ.
Vì quá lo sợ, nạn nhân đã chuyển tiền cho nhóm đối tượng trên 3 lần với tổng số tiền là 1,4 tỷ đồng.
Trong lúc đó là nó biểu chị cầm cái sổ tiết kiệm đi rồi.
Nó lên đó nó bây giờ chị mở xong rồi á.
Thì chị lên đó chị.
Chuyển cái tài khoản đó vô đó cho tôi để tôi kiểm tra thì có trong sạch hay không.
Chuyển xong rồi lúc đó là 11 giờ kém đi về tới nhà.
Về tới nhà cái nó bị vậy thì đọc cái số tài khoản cho nó.
Kêu đọc gì? Đọc để nó kiểm tra.
Cũng với kịch bản tương tự, ngày 5 tháng 6 năm 2000.
Một người phụ nữ ở thị xã Tân Uyên cũng bị nhóm đối tượng này lừa hơn 2 tỷ đồng.
Tại vì mình hồi đó giờ mình không có tiếp xúc ở ngoài nhiều.
Mình chỉ có.
Nhà mình bán tạp hóa thôi.
Thì mình cũng nghe truyền hình nhưng mà nó đâu có đến nỗi mà dữ vậy.
Ví dụ như mình nghe thì mình cũng hiểu biết chút đỉnh thôi.
Nên mình đâu có biết được đó.
Theo báo cáo của cơ quan điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Từ đầu năm 2017 đến nay.
Trên địa bàn đã xảy ra khoảng trên 10 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản với thủ đoạn tương tự.
Hầu hết những người bị lừa đều là người lớn tuổi.
Không tiếp cận nhiều với thông tin bên ngoài.
Thế nên khi bị các đối tượng này hù dọa đã hoảng sợ và vội tin.
Bên cạnh đó, cũng có không ít người dân với tinh thần cảnh giác.
Đã đi báo cơ quan công an khi phát hiện nghi ngờ, không để sập bẫy của bọn chúng.
Người phụ nữ này trú tại phường An Thạnh, thị xã Thuận An là một cụ thể.
Nói là 1 giờ 45 hả?
Thì nói là tôi là 2 giờ tôi qua.
Tôi mới nghĩ ủa ông viện trưởng sao ông ngồi xét xử.
Ông ngồi ông giữ quyền công tố, tôi cũng nghĩ như vậy. Đó. Nó có những cái.
Nó kỳ kỳ.

Thì đề nghị nhân dân phải nâng cao cái tính cảnh giác của mình và cho người thân.
Khi phát hiện những đối tượng gọi điện đến xưng danh là công an hay viện kiểm sát.
Mà chúng ta xưng danh là công an nhiễm sát.
Nếu không cần biết thì đề nghị là bà con không tiếp nhận cái thông tin.
Và đặc biệt là không cung cấp những thông tin cá nhân của mình như là số tài khoản, số điện thoại.
Để các đối tượng lợi dụng rồi chuyển những thông tin có liên quan.
Để mà làm cho bà con tin tưởng rằng mình có liên quan những cái vụ án.
Hình sự ma túy để là mắc vào cái bẫy lừa của bọn chúng.
Thủ đoạn lừa đảo qua mạng xã hội, mạng điện thoại là một loại tội phạm không mới.
Với nhiều phương thức thủ đoạn khác nhau và ngày càng tinh vi.
Loại tội phạm này chỉ được ngăn chặn khi mỗi người dân nêu cao tinh thần cảnh giác.
Chủ động phòng ngừa và phối hợp chặt chẽ với cơ quan công an để kịp thời xử lý.
Cơ quan chức năng tỉnh Quảng Trị vừa phát hiện hơn 1.000 thanh gỗ hương và gỗ cẩm.
Được giấu trong các thùng giấy phế liệu ở trên.
Xe tải chuẩn bị qua biên giới Việt Lào.
Đây là lô hàng của công ty trách nhiệm hữu hạn Minh Hoàng.
Có trụ sở tại số 22 đường Nam, thị trấn Phong Châu, huyện Phú Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Trước đó, ông Lê Văn Phi, 28 tuổi, đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn Minh Hoàng.
Đến cửa khẩu La Lay làm thủ tục cho 4 xe tải kéo theo rơ móc của công ty.
Được kiểm định nhập khẩu từ Lào về Việt Nam.
Nghi ngờ phương tiện chở hàng sai quy định, lô hàng được khai là phế liệu.
Lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra toàn bộ số hàng trên cả 4 xe.
Bước đầu phát hiện trên xe biển kiểm soát 74C 31189.
Kéo theo rơ móc do Nguyễn Thành Trung điều khiển.
Có chứa 1.075 thanh gỗ hương và gỗ cẩm.
với tổng khối lượng là 10 mét khối.
Được ngụy trang trong 54 kiện hàng là giấy phế liệu. Hơn 2.800.
Trăm sản phẩm hàng gia dụng không có hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc hàng hóa đã bị công an quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ tạm giữ.
Trước đó vào ngày 6 tháng 9.
Đội cảnh sát kinh tế phối hợp với công an phường An Thới, quận Bình Thủy.
Tiến hành kiểm tra kho hàng tại số 557/61B.
Đường Trần Quang Diệu, khu vực 3, phường An Thới.
Do Nguyễn Minh Hoàng chú phường An Thới làm chủ.
Phát hiện tại kho hàng có tổng cộng hơn 2.800 sản phẩm gia dụng các loại.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ kho hàng đã không xuất trình được giấy phép đăng ký kinh doanh.
Không cung cấp được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc hàng hóa.
Lực lượng công an đã lập biên bản niêm phong.
Và tạm giữ toàn bộ hàng hóa để xử lý theo quy định của pháp luật.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng phạm cùng lúc hai tội danh.
Bị truy nã về hai tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản công dân.
Và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản xã hội chủ nghĩa.
Là đối tượng Mai Thị Hằng.
Sinh năm 1956.
Hộ khẩu thường trú tại 35 Phan Chu Trinh.
Phường Hải Châu 1, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Còn bị truy nã về hai tội tham ô tài sản xã hội chủ nghĩa.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản công dân.
Là đối tượng Nguyễn Chí Trung.
Sinh năm 1956.
Hộ khẩu thường trú tại 35 Phan Chu Trinh.
Phường Hải Châu 1, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Và đối tượng Đặng Thị Bích Lộc.
sinh năm một nghìn chín trăm năm mươi tám
Hộ khẩu thường trú tại K66/6 Lê Hữu Trác.
Quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Bị truy nã về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Chúng tôi luôn sẵn sàng.
Tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng.

692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.
Đây số điện thoại của anh đấy.